Sai phạm đến đâu sẽ xử lý đến đó và tuyệt đối không bao che cho những tổ chức cá nhân liên quan.
Đó là khẳng định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng khi trả lời phóng viên truyền hình nhân dân trong ngày hôm nay.
Về những vi phạm pháp luật trong xây dựng và khuất tất trong sử dụng đất công quy mô lớn xảy ra tại dự án khu phức hợp thương mại dịch vụ.
Và căn hộ cao cấp ở phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa do công ty cổ phần xây dựng dân dụng công nghiệp số 1 Đồng Nai làm chủ đầu tư.
Cụ thể, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng cho biết, các sở ngành liên quan và thành phố Biên Hòa đang tiếp tục làm rõ những sai phạm.
Trong việc xây dựng không phép tại dự án và hướng xử lý cưỡng chế hay cho tồn tại đối với hai công trình đã xây dựng.
Hiện Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa đã ban hành quyết định và kế hoạch cưỡng chế công trình vi phạm.
Trong khi đó, Sở Xây dựng lại có quan điểm cho rằng công trình phù hợp với quy hoạch nên cho tồn tại.
Nhưng phải đóng phạt 40% phần giá.
Công trình xây dựng không phép theo quy định 121 của Chính phủ.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, không thể tại một công trình lại xử lý theo hai cách khác nhau.
Do đó, tỉnh giao Sở Xây dựng chủ trì báo cáo rõ ràng xử lý như thế nào là đúng luật để trả lời dứt khoát.
Không để kéo dài gây bức xúc trong dư luận.
Đối với xử lý các tổ chức cá nhân liên quan đến sai phạm tại dự án này.
Người đứng đầu chính quyền tỉnh Đồng Nai khẳng định, khi xác định cụ thể sai phạm của tổ chức cá nhân liên quan.
Sẽ xử lý theo quan điểm sai đến đâu xử đến đó, tuyệt đối không che đậy, bao che cho sai phạm.